Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 20.000 cơ sở kinh doanh thức ăn đường phố với gần 25.000 người tham gia kinh doanh loại hình này.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn thực phẩm đối với loại hình kinh doanh này đang là điều rất được thành phố quan tâm.
Qua những đợt kiểm tra gần đây của Ban An toàn thực phẩm thành phố tại 76% số cơ sở kinh doanh thức ăn đường phố.
Đã có hơn 6.000 cơ sở có vi phạm quy định về đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ngành chức năng đã cảnh cáo 281 cơ sở, ra quyết định xử phạt 126 cơ sở với số tiền gần 115 triệu đồng.
Nhờ đó đã giảm thiểu các vụ ngộ độc thực phẩm, đồng thời nâng cao ý thức người kinh doanh thực phẩm đường phố.
Cụ thể như quy định sử dụng bao tay trong chế biến thức ăn.
Tiện thì như là thối tiền cho khách á, rồi thôi, chứ còn không ngoài ra là và đeo là thấy thuận tiện hết, mình cảm thấy nó sạch sẽ, không đeo bây giờ là không quen. Đối với thức ăn đường phố, do cái đặc thù của nó là cái nơi bán thì nó cũng không được cố định, rồi cái người kinh doanh thì nó cũng mang tính chất gia đình nhiều hơn.
Cho nên cái nguy cơ mà về nhiễm bẩn thì nó cũng khá lớn.
Chính vì vậy, chúng tôi đã đưa ra cái tiêu chí, cái bộ tiêu chí 10 tiêu chuẩn về cái thức ăn đường phố.
Thức ăn đường phố tại Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành nét đặc trưng trong văn hóa ẩm thực của người dân.
Các món ăn đa dạng, phong phú tại những nơi như phố ẩm thực cũng là điểm nhấn thu hút du khách.
Thời gian tới, Ban An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra hoạt động kinh doanh thức ăn đường phố.
Qua việc kiểm soát tốt nguồn gốc nguyên liệu trước khi chế biến.